Thưa quý vị, hôm nay ngày 7 tháng 7, gần 1 triệu thí sinh đã hoàn thành ngày thi đầu tiên với hai môn ngữ văn và toán.
Trong ngày đầu tiên diễn ra kỳ thi, các thí sinh rời phòng thi với tâm trạng khá thoải mái, ghi nhận của phóng viên INTV tại một số điểm thi.
Trải qua 120 phút môn ngữ văn và 90 phút môn toán, các thí sinh đã hoàn thành ngày thi đầu tiên với tâm trạng khá thoải mái.
Nhiều thí sinh cho biết đề thi vừa sức, không đánh đố học sinh.
trải qua một trăm hai mươi phút môn ngữ văn và chín mươi phút môn toán các thí sinh cho biết đề thi vừa sức không đánh đố học sinh
Đề thi tốt nghiệp trung học phổ thông năm 2022 về cơ bản là vẫn bám sát cấu trúc rất là quen thuộc trong cái đề thi quốc gia của những năm gần đây.
Cái cấu trúc quen thuộc như thế và các em đã được luyện rất là nhiều thì sẽ không làm khó cho học trò.
Trong buổi chiều thi môn toán, khi các thí sinh đến điểm thi đã có cơn mưa nặng hạt.
Tuy nhiên, các tình huống thời tiết cũng đã được lên kịch bản dự phòng, đảm bảo cho các thí sinh tới phòng thi an toàn.
Ban chỉ đạo thi của thành phố cũng đã chỉ đạo.
Sở như Sở Xây dựng và chính quyền địa phương của các quận, huyện, thị xã nơi mà có các điểm mà có hay diễn ra ngập úng đó.
Thì phải xây dựng những cái phương án làm thế nào đảm bảo tiêu thoát nước nhanh nhất để đảm bảo cái việc đường thông hè thoáng.
Cho các em đến trường và đưa ra những cái phương án, những kịch bản cụ thể để trong trường hợp mà thời tiết nó không thuận lợi.
Như trời nóng quá hoặc là trời mưa to quá thì các em thí sinh vẫn có cái điều kiện tốt nhất để đến trường dự thi.
Nhằm tạo điều kiện cho thí sinh và phụ huynh di chuyển an toàn.
Thuận lợi, thông suốt, không để xảy ra ủn tắc giao thông cũng như các tình huống phức tạp về an ninh trật tự.
Lực lượng công an đã triển khai các biện pháp đảm bảo an ninh trật tự, trật tự an toàn giao thông trên tuyến.
Và tại các địa điểm trường thi từ rất sớm.
Đội cảnh sát phòng cháy chữa cháy thì đảm bảo về an toàn phòng cháy cháy ở các điểm bảo vệ trước, trong kỳ thi.
Còn đội an ninh thì hỗ trợ về đảm bảo an toàn về tài liệu.
Còn công an phường thì đảm bảo về an ninh trật tự cùng với cả lực lượng cảnh sát giao thông của công an quận.
Cũng trong buổi thi đầu tiên, trước thông tin nghi vấn lộ đề thi môn ngữ văn đang được lan truyền trên mạng.
Ông Lê Mỹ Phong, Phó Cục trưởng Cục Quản lý Chất lượng Bộ Giáo dục và Đào tạo khẳng định không có chuyện lộ đề thi môn ngữ văn.
Hiện vụ việc này, Bộ Giáo dục và Đào tạo cũng đã chuyển toàn bộ thông tin này cho Cục An ninh Chính trị Nội bộ.